Lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Ali Larijani và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Hồi giáo Iran.
Được tổ chức trọng thể với sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ, thúc đẩy triển khai để sớm đạt mục tiêu đưa kim ngạch song phương lên 2 tỷ đô la Mỹ.
Mà lãnh đạo cấp cao hai nước đã nhất trí, đồng thời tập trung vào một số lĩnh vực cụ thể.
Đồng tình với ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Iran khẳng định với tiềm năng sẵn có.
Hai bên hoàn toàn có thể đạt được mục tiêu này, đặc biệt trong lĩnh vực dầu khí, Iran có thể hỗ trợ Việt Nam và cung cấp cho Việt Nam các sản phẩm hóa dầu, khí hóa lỏng, nhựa đường.
Iran cũng mong muốn học hỏi kinh nghiệm trong lĩnh vực nông nghiệp từ Việt Nam. Hai bên có thể đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực Iran có thế mạnh như dược phẩm, thiết bị y tế, kết nối ngân hàng, du lịch văn hóa, phim, truyền hình, trao đổi giảng viên, sinh viên đại học.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh công nghệ thông tin và viễn thông là lĩnh vực có tiềm năng hợp tác lớn.
Việt Nam mong muốn thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực này thành khâu đột phá trong hợp tác song phương, qua đó đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực khác.
Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel rất quan tâm đầu tư tại thị trường viễn thông Iran, đề nghị Iran quan tâm hỗ trợ, tạo điều kiện để Viettel tham gia vào dự án viễn thông tại Iran.
Chủ tịch Quốc hội Iran nhấn mạnh, chuyến thăm lần này của đoàn cũng là để lắng nghe các ý kiến đề xuất từ các doanh nghiệp Việt Nam quan tâm đầu tư tại Iran, để từ đó tìm biện pháp tháo gỡ, đẩy mạnh hợp tác.
Cùng với đó, Iran sẵn sàng đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực văn hóa, du lịch.
Về hợp tác quốc hội hai nước, hai nhà lãnh đạo cũng thống nhất thời gian tới tăng cường vai trò giám sát và thúc đẩy việc thực hiện có hiệu quả các hiệp định, thỏa thuận mà hai nước đã ký kết.
Trong đó có những thỏa thuận mà Ủy ban Liên chính phủ hai nước đã bàn bạc, thống nhất.